Tại thành phố Thanh Hóa, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức Lao động Quốc tế tại Việt Nam đã tổ chức diễn đàn nâng cao kỹ năng lao động trong khu vực hợp tác xã tại Việt Nam.
Đại diện Tổ chức Lao động Quốc tế tại Việt Nam cho rằng, hợp tác xã có vai trò rất quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Là cầu nối giữa nông dân, doanh nghiệp và nhà quản lý, tạo việc làm cho hàng triệu lao động tại Việt Nam.
Do đó cần nâng cao đào tạo nghề để nâng cao tính cạnh tranh của sản phẩm.
Liên minh hợp tác xã tổ chức các lớp bồi dưỡng ngắn hạn về kiến thức, kỹ năng quản lý, điều hành hợp tác xã.
Xây dựng chiến lược sản xuất kinh doanh, đào tạo kỹ năng ứng dụng công nghệ thông tin cho các thành viên.